Dân chủ trong Đảng. Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại đại hội.
Là một đảng viên trẻ lần đầu tiên được dự đại hội cấp trên cơ sở.
Cũng là lần đầu tiên được cầm lá phiếu trực tiếp bầu bí thư cấp ủy.
Đồng chí Hoàng Quốc Bảo không giấu nổi niềm tự hào, xúc động và xác định rõ trách nhiệm.
Trong lựa chọn người tiêu biểu về bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, trí tuệ, năng lực ngang tầm nhiệm vụ. Sắp tới là huyện Gia Lâm cũng phấn đấu lên quận trong năm 2025 và hướng tới đô thị văn minh năm trong 2030. Thì cái người lãnh đạo, người được bầu ra vị trí lãnh đạo hôm nay thì sẽ có vai trò rất quan trọng trong thời gian tới để lãnh đạo tập thể huyện Gia Lâm và đảng bộ huyện Gia Lâm nói chung thì.
Tham gia bỏ phiếu bầu bí thư cấp ủy có 219 đại biểu.
Những lá phiếu bầu tại đại hội là sự gửi gắm niềm tin của gần 11.000 đảng viên.
Thuộc 51 tổ chức cơ sở Đảng trong toàn.
Đảng bộ huyện Gia Lâm.
Theo quan sát của chúng tôi, công tác nhân sự Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Gia Lâm.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Thông tin nhân sự dự kiến bầu bí thư cấp ủy đã được công bố tới toàn thể đảng viên.
Để có sự lựa chọn chính xác, công tâm, khách quan, phát huy dân chủ.
Và nâng cao trách nhiệm của đảng viên tại đại hội.
Bên cạnh thực hiện đúng quy trình bầu bí thư cấp ủy.
Việc cung cấp thông tin nhân sự tới từng đảng viên đóng vai trò rất quan trọng trong bầu cử.
Thông tin càng đầy đủ, càng chi tiết thì công tác bầu cử càng đạt chất lượng cao.
Toàn thể chúng tôi là cán bộ cấp ủy cũng như là toàn thể đảng viên.
Cũng được tiếp nhận thông tin và tìm hiểu rất kỹ.
Tin tưởng là lá phiếu của mình sẽ chọn được bí thư huyện ủy.
Xứng đáng với cái trách nhiệm của đảng viên và cán bộ nhân dân huyện Gia Lâm tin tưởng giao cho.
Việc quán triệt về nhân sự và giới thiệu nhân sự đã được thực hiện.
theo các bước

Để bầu là một đồng chí mà đã kinh qua các cái vị trí công tác về công tác Đảng và chính quyền.
Và có sự tín nhiệm cao trong cán bộ đảng viên và được quán triệt tới các đại biểu tham dự đại hội.
Một cách nghiêm túc và có tổ chức thảo luận để đảm bảo quy trình nhân sự.
Khác với bầu bí thư cấp ủy thông thường do Ban Chấp hành Đảng bộ thực hiện.
Việc toàn thể đại hội bầu bí thư cấp ủy chính là phát huy dân chủ.
Phiếu bầu cần có sự tập trung cao.
Song phải tránh được tình trạng dân chủ xuôi chiều, dân chủ hình thức.
Có thể nhận thấy huyện Gia Lâm đã làm tốt việc này qua thực tế kết quả bầu cử.
Đồng chí Lê Anh Quân, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm tái đắc cử Bí thư huyện ủy.
Nhiệm kỳ 2020-2025 với 218 trên 219 phiếu bầu, đạt tỷ lệ 99.
Đấy chính là những cái lá phiếu đông đảo tập trung.
Phản ánh tiếng nói từ cơ sở đến huyện và gửi gắm.
Tới người đứng đầu cấp ủy, gửi tới đồng chí bí thư.
Gia Lâm cũng là một cái địa phương hiện nay là Đảng bộ trong sạch vững mạnh 5 năm liền.
Một cái đảng bộ hiện nay là công tác lãnh đạo nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Khá tốt và ổn định. Tập thể nội bộ thì đoàn kết thống nhất.
Thế và khả năng của đồng chí bí thư cấp ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện cũng đáp ứng được những yêu cầu tiêu chuẩn.
Việc mỗi một đảng viên tự tay trực tiếp cầm lá phiếu để bầu bí thư cấp ủy tại đại hội.
Đã cho thấy là dân chủ trong Đảng ngày càng được đề cao.
Đây là một cơ chế để có thể loại bỏ những tiêu cực ở trong bầu cử.
Cũng như phát huy cao nhất vai trò trách nhiệm của người đứng đầu trước toàn thể đại hội.
Chứ không chỉ riêng đối với chức cấp ủy.
Để có một đại hội dân chủ và thành công như vậy.
Thì trước đại hội, huyện Gia Lâm đã làm tốt khâu chuẩn bị.
Đáng chú ý là Gia Lâm đã quán triệt sâu sắc và thực hiện đúng chỉ đạo đã nêu.
Trong chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Là chuẩn bị đại hội phải gắn với giải quyết những vấn đề bức xúc trong nhân dân.
Trước đại hội đã có 7 vụ việc bức xúc kéo dài được giải quyết thấu đáo.
Lãnh đạo huyện cũng như là cơ quan thanh tra chúng tôi luôn là công tâm khách quan.
Và rất đề cao cái vai trò của người đứng đầu trong cái việc trực tiếp đối thoại người dân.
Trước khi ban hành các văn bản quyết định giải quyết.
Tình hình nói chung của nhân dân trên địa bàn có cái sự ổn định về chính trị.
Và cũng không có cái điểm nóng bức xúc trong cái giai đoạn hiện nay.
Tại đại hội, Đảng bộ huyện Gia Lâm xác định hai khâu đột phá.
Và 8 nhiệm vụ giải pháp chủ yếu trong phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, đại hội chưa đề cập đến ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Đối với kinh tế Hà Nội nói chung và Gia Lâm nói riêng.
Nên chưa đề ra các giải pháp khắc phục.
Cũng như có sự điều chỉnh mục tiêu phát triển cho phù hợp thực tế để có tính khả thi cao.
Đây là vấn đề cần rút kinh nghiệm và bổ sung ở các đại hội khác diễn.
Trong thời gian sắp tới.